hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tiền phòng đóng, đồng tử giãn nở vời, thể thủy tinh đục dày, võng mạc khó soi, mắt trái giác mạc trong, tiền phòng nông, góc tiền phòng rất hẹp, đồng tử tròn, thể thủy tinh đục dày, võng mạc và gai thị hồng.
Qua quá trình thăm khám, người bệnh được chẩn đoán mắt phải glocom góc đóng nguyên phát cấp tính, nhãn áp không điều chỉnh, mắt trái nghi ngờ glocom, hai mắt đục dày thể thủy tinh.
Với trường hợp này, người bệnh được xử trí hạ nhãn áp cấp cứu bằng thuốc, sau đó người bệnh được giải thích về tác dụng hạ nhãn áp của lấy thể thủy tinh và đã đồng ý tiến hành phẫu thuật.
Tán nhuyễn thể thủy tinh bằng phương pháp phaco.
Nhờ việc phát hiện kịp thời cùng phương pháp điều trị thích hợp, sau 1-2 tháng nhãn áp người bệnh trên tự điều chỉnh về mức mắt phải 11 mmHg, mắt trái 10 mmHg không cần dùng thuốc, thị lực tăng lên 10 trên 10.
Khám nhãn cầu hai bên thấy giác mạc trong, thể thủy tinh nhân tạo yên cân, võng mạc hồng, đầu thị thần kinh chưa có tổn thương, người bệnh hết toàn bộ các triệu chứng nhức mờ và sinh hoạt bình thường.
Bệnh glocom được gọi là kẻ cắp thị lực thầm lặng, lấy mất thị lực vĩnh viễn không hồi phục của người bệnh và là nguyên nhân gây mù loà đứng hàng thứ hai ở Việt Nam và nhiều khu vực trên thế giới.
Theo thống kê của Tổ chức Y tế Thế giới WHO, glocom là nguyên nhân gây mù lòa đứng thứ hai thế giới.
Vào năm 2020, số người tuổi từ 40 đến 80 bị glocom trên thế giới khoảng 79,6 triệu, được dự đoán tăng lên 111,8 triệu vào năm 2040.
Trong đó, bệnh nhân glocom người châu Á chiếm 47%.
Ở các nước phát triển, khoảng 50% số người bị bệnh glocom không biết có bệnh và không đi khám.
Trong khi đó, ở các nước đang phát triển, con số này có thể tăng tới 90%.
tại việt nam theo số liệu thống kê của bệnh viện mắt trung mương cho biết tính đến năm hai nghìn hai mươi
cả nước có ba trăm linh triệu người bị glaucom
80.800 người mù hai mắt, trong đó có 24.800 người mù do glocom, chiếm 65.
Đứng thứ hai sau bệnh đục thể thủy tinh 66,1%.
Ở Việt Nam, từ lâu glocom được biết đến trong dân gian dưới tên Thiên Đầu Thống.
Ngày nay, glocom được cho là một nhóm bệnh có nhiều nguyên nhân và cơ chế bệnh sinh khác nhau.
Nhưng đều có đặc điểm chung là khi toàn phát thì nhãn áp đã tăng quá mức chịu đựng của mắt, gây lõm và teo thị thần kinh.
Chia sẻ về bệnh glaucom, tiến sĩ bác sĩ Phạm Thị Thu Hà, khoa glaucom Bệnh viện Mắt Trung ương cho biết. Đây là một cái điều rất là trăn trở đối với các bác sĩ làm nhãn khoa nói riêng. Bởi vì đối với thể bệnh cấp tính thì triệu chứng bắt buộc bệnh nhân đi khám bệnh và chữa bệnh ngay, và như vậy thì bệnh nhân điều trị sớm. Nhưng đối với bệnh mãn tính thì triệu chứng diễn biến rất là âm thầm và bản thân người bệnh không biết mình mắc bệnh.
Mà đi khám. Chính vì vậy mà để mà phát hiện sớm thì là một câu hỏi rất là khó để trả lời.
Chúng ta sẽ thường là khu trú vào những bệnh nhân mà có cái yếu tố nguy cơ.
Ví dụ như là những người mà đã có người thân bị glôcôm rồi.
Những người mà có bệnh lý toàn thân về tim mạch, ví dụ như là tiểu đường, ví dụ như là huyết áp cao, huyết áp thấp, vân vân.
Những người đó thì có thể được coi vào yếu tố nguy cơ cao, có thể là có bị glaucoma mạn tính.
Và ngoài ra thì.
Người bệnh, người dân bình thường cũng nên là lắng nghe cơ thể mình.
Nếu như mà mình thấy có cái gì đó bất thường ở mắt, thậm chí là mắt chỉ hơi nhìn mờ, hơi căng tức.
Hoặc là hơi đau đầu thoáng qua thì ngoài việc chúng ta nghĩ đến những nguyên nhân thông thường như là cảm cúm.
Như là cao huyết áp hoặc là các bệnh lý khác thì cũng nên đi khám mắt để kiểm tra xem liệu rằng đấy có phải là.
Cái triệu chứng ở mắt hay không, một cái bệnh lý ở mắt hay không để được phát hiện bệnh sớm hơn. Bệnh.
Glocom có nhiều thể bệnh và nhiều nguyên nhân khác nhau, do vậy triệu chứng biểu hiện cũng rất khác nhau tùy theo thể loại bệnh.
Trong đó, glocom chủ yếu được chia làm hai thể bệnh chính là glocom góc đóng và glocom góc mở.
Nguy hiểm hơn, ở giai đoạn sớm của hai thể bệnh này, triệu chứng biểu hiện không rõ ràng và thường bị bỏ qua.
Có thể nhức mắt, nặng thoáng qua. Bệnh glocom xuất hiện âm thầm, tiến triển chậm trong thời gian dài.
Nhiều bệnh nhân không cảm thấy đau nhức mắt, một số trường hợp đôi khi thấy mắt căng tức nhẹ, thoáng qua hoặc nhức quanh hốc mắt.
Mờ mắt thoáng qua, ở giai đoạn sớm, khi tình trạng nhãn áp tăng lên có thể làm nhìn mờ như sương mù hoặc nhìn nhòe trong một thời gian ngắn.
Sau đó khi áp lực mắt giảm xuống, bệnh nhân nhìn rõ trở lại. Triệu chứng này có thể gặp ở nhiều bệnh khác.
Như mở mắt thoáng qua xảy ra cùng với nhức mắt là dấu hiệu nghi ngờ rõ nhất của bệnh glocom.
Nhìn thấy hào quang, khi nhãn áp tăng, bệnh nhân đôi khi sẽ thấy quầng sáng xanh đỏ khi nhìn vào đèn.
Tình trạng này có thể kéo dài cả buổi và lặp đi lặp lại trong một khoảng thời gian.
Nhức đầu. Nhức đầu là triệu chứng của rất nhiều bệnh, trong đó có cao huyết áp và bệnh hay nghĩ đến hơn là bệnh glocom.
Vì vậy, khi các triệu chứng nhức đầu kèm theo nhức mắt, mở mắt thì cần phải đi khám bác sĩ chuyên khoa mắt để kiểm tra có bệnh glocom kèm theo hay không.
Ngoài ra, người mắc bệnh glocom có thể có thêm một số triệu chứng như nhìn đèn có quầng xanh đỏ, nhìn có đom đóm bài trước mắt, thích nghi sáng tối kém, khó nhìn theo vật di động, nhìn khuyết góc hoặc nhìn bị che lấp một phần, đau nhức hốc mắt.
Mất dần tầm nhìn ngoại vi, người bệnh có cảm giác như nhìn qua đường hầm. Mắt sưng đỏ khi lấy tay dí vào phần mí mắt trên thấy cứng như hòn bi, nôn hay buồn nôn.
Thường thì trong giai đoạn đầu các triệu chứng xuất hiện ít và khó phát hiện.
Theo thời gian, bệnh có thể tiến triển nặng thêm, gây suy giảm thị lực nghiêm trọng, thậm chí mù loà.
Khi có một hay cùng lúc xuất hiện các triệu chứng trên, bệnh nhân cần đến ngay cơ sở y tế có chuyên khoa mắt để kiểm tra chẩn đoán bệnh.
Bác sĩ sẽ cho đo thị lực, nhãn áp, khám thần kinh thị giác, soi góc tiền phòng và cho làm các chẩn đoán hình ảnh như đo thị trường, chụp hình ảnh, đánh giá lớp sợi thần kinh để xác định bạn có những tổn thương do glaucom hay không.
Những bệnh nhân có yếu tố nguy cơ dễ mắc bệnh nêu trên cũng cần đi khám mắt định kỳ mỗi năm một lần để được phát hiện sớm bệnh glocom.
Vì bệnh glocom là bệnh gây giảm thị lực vĩnh viễn, do đó việc phát hiện bệnh sớm khi thần kinh thị giác chưa bị tổn thương nhiều sẽ giúp bệnh nhân bảo tồn được thị lực tốt hơn.
Glocom là bệnh không phân biệt lứa tuổi và chủng tộc, thế nhưng một số nhóm người nguy cơ cao dễ mắc bệnh và cần được kiểm tra mắt thường xuyên là những người trên 40 tuổi.
Người bệnh có tiểu đường hay tăng huyết áp, người bệnh có tiền căn gia đình đã mắc bệnh glocom, người bị viễn thị, giác mạc nhỏ.
Người có tiền sử dùng thuốc nhóm steroid, đường toàn thân hoặc tra mắt trong thời gian dài, cận thị nặng, có tiền căn chấn thương hay phẫu thuật mắt.
Theo thống kê của Tổ chức Y tế Thế giới, glocom là nguyên nhân gây mù lòa phổ biến thứ hai trên thế giới chỉ sau đục thủy tinh thể.
Ước tính hiện nay có khoảng 80 triệu người mắc bệnh glocom trên thế giới, khoảng 50% người mắc bệnh không biết rằng mình mắc bệnh.
Đa số những người mù loà sinh sống tại các vùng nông thôn, miền núi, thiếu các điều kiện thực hiện dịch vụ chăm sóc mắt.
Điều này là do trong giai đoạn đầu bệnh glocom không có triệu chứng, nếu không được điều trị kịp thời có thể dẫn đến mù lòa.
Trong điều trị glocom, không có biện pháp nào tốt hơn là tầm soát và phát hiện bệnh sớm.
Bệnh glocom không có nguyên nhân rõ ràng nhưng có liên quan đến sự tăng áp lực trong mắt và hoặc giảm lưu lượng máu, nuôi dưỡng dây thần kinh thị giác.
Điều này có thể do bẩm sinh hoặc do tổn thương bên trong mắt.
Bệnh glocom rất phức tạp do có rất nhiều hình thái với những cơ chế bệnh sinh, biểu hiện lâm sàng và đòi hỏi các phương pháp điều trị khác nhau.
Glocom góc đóng thường có biểu hiện lâm sàng cấp tính nên người bệnh thường đi khám chữa ngay để thoát khỏi cơn đau nhức mắt.
Còn glocom góc mở là hình thái bệnh mạn tính, không triệu chứng hoặc triệu chứng rất âm ỉ mờ nhạt.
Có đến 50% người bệnh glocom góc mở và góc đóng mạng tính không hề biết mình bị bệnh.
Chỉ khi thị lực giảm sút trầm trọng mới phát hiện bệnh thì đã quá muộn.
Ngoài ra, dựa trên cơ sở bệnh căn thì glocom có thể chia thành glocom nguyên phát và glocom thứ phát.
Glocom nguyên phát là hình thái glocom không kèm bệnh mắt hoặc bệnh toàn thân nào, làm tăng trở lưu thủy dịch.
Glocom thứ phát luôn kèm theo bệnh căn mắt hoặc bệnh toàn thân gây cản trở lưu thông thủy dịch.
Bệnh glocom nếu không được phát hiện và điều trị sẽ tiến triển qua các giai đoạn tiềm tàng, sơ phát, tiến triển, trầm trọng, gần mù và mù.
Vì nguyên sinh bệnh chưa rõ ràng nên không thể phòng ngừa mắc bệnh glocom.
Thế nhưng có thể phòng tránh được mù lòa do glocom bằng cách phát hiện sớm và điều trị thích hợp, theo dõi thường xuyên.
Không có phương pháp nào phòng ngừa bệnh tăng nhãn áp, thế nhưng nếu được chẩn đoán và điều trị sớm có thể làm chậm và ngăn chặn tổn thương thần kinh thị giác.
Nếu không điều trị, bệnh tăng nhãn áp có thể dẫn đến mù loà.
Từ 40 tuổi trở lên và những bệnh nhân có yếu tố di truyền như có cha mẹ ông bà bị glocom thì hãy khám kiểm tra nhãn áp thường quy.
Thường xuyên đi khám mắt 1 đến 2 lần trong một năm để phát hiện những dấu hiệu glocom và các bệnh về mắt khác.
Không được lạm dụng thuốc có chứa corticoid, nhất là những thuốc tra tại mắt vì có thể dẫn đến mù lòa do bị glocom, đục thể thủy tinh, loét giác mạc.
Những người bị bệnh đái tháo đường, bệnh cao huyết áp cần được điều trị đúng để đường huyết hoặc huyết áp ổn định ở mức bình thường.
Mặt khác, phải được kiểm tra đáy mắt định kỳ nhằm phát hiện tình trạng võng mạc thiếu máu do những bệnh này gây ra để điều trị laser dự phòng glocom tân mạch.
Những người được chẩn đoán bị đục thể thủy tinh cần theo dõi và mổ đúng thời điểm để tránh những biến chứng do đục thể thủy tinh giai đoạn cuối gây ra.
Trong điều trị glocom, không có biện pháp nào tốt hơn là tầm soát và phát hiện sớm.
Bệnh glocom không thể chữa khỏi hoàn toàn, mục đích điều trị glocom là nhằm ngăn chặn bệnh không tiếp tục gây tổn thương đầu dây thần kinh thị giác.
Trong nhiều trường hợp, glocom tuy đã được phát hiện và điều trị, song người bệnh cho rằng được chữa khỏi hẳn nên không đi khám và theo dõi tiếp.
Hậu quả là bệnh vẫn âm ỉ tiếp tục tiến triển, dẫn đến mất dần chức năng thị giác.
Vì vậy, người bệnh glocom cần phải được chăm sóc, theo dõi thường xuyên theo một quy trình chặt chẽ từ khi được phát hiện bệnh, được điều trị.
Cho đến hết quãng thời gian còn lại nhằm kiểm soát được diễn biến bệnh, hạn chế tối đa tổn hại về thực thể và chức năng thị giác.